Thưa quý vị, vào sáng ngày 15 tháng 2, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam cho biết trong tối ngày 14 tháng 2.
Thêm một nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông xảy ra giữa ô tô khách và xe container tử vong.
Và đến thời điểm này, vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa ô tô khách với ô tô đầu kéo.
Đã có 10 người tử vong và 11 nạn nhân bị thương vẫn đang được tiếp tục điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Bệnh nhân Đinh Tám sinh năm 1983, trú tại thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Lúc đưa vào bệnh viện thì bệnh nhân bị đa chấn thương, chấn thương nội sọ.
Mặc dù bệnh viện đã nỗ lực cứu chữa nhưng cho đến tối ngày 14 tháng 2, bệnh nhân vẫn nguy kịch và yếu.
Nên gia đình xin đưa về nhà và sau đó tử vong.
Trước đó vào lúc 3 h 41 phút ngày 14 tháng 2, tại ngã tư giao nhau cùng mức giữa đường dt một trăm hai mươi.
Và đường dẫn xuống cảng Tam Hiệp thuộc Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Ô tô khách mang biển kiểm soát 76B.
Chở theo nhiều người đã va chạm với xe đầu kéo mang biển kiểm soát 92h.
H bốn trăm ba mươi ba do ông Trần Minh Nhật điều khiển lưu hành theo hướng cầu vượt Trường Hải cảng Tam Hiệp.
Vụ tai nạn đã làm 10 người tử vong và 11 người khác bị thương đang được cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Theo thông tin từ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi, xe khách trong vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Tại tỉnh Quảng Nam được cấp phủ hiệu hợp đồng nhưng gom khách lẻ chở quá tải.